Trước dự báo số ca nhiễm Covid-19 tại Đồng Nai còn tiếp tục gia tăng trong những ngày tới.
Tỉnh đã tăng cường thêm cơ sở 3 ký túc xá trường Đại học Lạc Hồng ở phường Bửu Long.
Thành phố Biên Hòa thành bệnh viện giải chiến điều trị cho bệnh nhân.
Dự kiến công suất tại đây sẽ đạt khoảng 380 giường.
Bệnh viện dã chiến tại ký túc xá trường Đại học Lạc Hồng là bệnh viện dã chiến điều trị.
Covid 19 thứ hai của Đồng Nai. Các lực lượng y tế, dân quân tự vệ cùng phối hợp với nhà trường.
Để dọn dẹp sắp xếp lại phòng ốc của tất cả năm tầng lầu, chuyển các vật dụng cá nhân của sinh viên.
Ra khu vực khác, vệ sinh các phòng, lắp đặt thêm camera ở các hành lang, đồng thời chuẩn bị vật tư y tế.
Cũng như cung cấp các vật dụng thiết yếu khác cho bệnh viện dã chiến đã đưa vào hoạt động trong ngày 12 tháng 7.
Sẽ giao cho Bệnh viện Đồng Nai chịu trách nhiệm chính về việc điều hành cũng như phụ trách về chuyên môn.
Cung ứng các trang thiết bị, vật tư y tế để cấp cứu cho bệnh nhân.
Ngoài ra thì chúng ta có cái sự hỗ trợ của quân đội, của công an để tham gia cùng điều hành, giữ gìn an ninh trật tự.
Chúng ta có sự tham gia của các sở ban ngành, Sở Công Thương sẽ cung ứng các vật dụng cá nhân cần thiết.
Cũng như cái trang thiết bị về kiểm soát nhiễm khuẩn như là thùng rác, giường chiếu, các loại chiếu gối cho bệnh nhân.
Các sở khác thì sẽ tùy theo cái chức năng nhiệm vụ của mình sẽ hỗ trợ tối đa cho cái bệnh viện.
Hiện Đồng Nai có ba cơ sở điều trị.
Covid 19 gồm bệnh viện phổi công suất 60 giường, một phần bệnh viện gia liễu công suất 70 giường.
Và bệnh viện giải chiến số 1 tại trung tâm y tế huyện Thống Nhất công suất 150 giường.
Hiện ba nơi này đang điều trị khoảng 200 bệnh nhân.
Số lượng bệnh nhân đang tăng nhanh.
Số bệnh nhân có triệu chứng bệnh nhiều hơn đang là áp lực rất lớn cho ngành y tế.
Tính chất bệnh lần này thì nó cái tỷ lệ mà số lượng người mà không có triệu chứng nó giảm đi, chỉ còn khoảng.
Cái triệu chứng nhẹ thì nó tăng lên.
Và cái triệu chứng nặng diễn tiến nhanh cũng tăng lên.
Và chính vì vậy là nó cũng gây áp lực cho cái hệ thống y tế của chúng ta trong cái thời gian vừa qua mà tôi đoán là sắp tới.
Bộ Y tế thì cũng đã hỗ trợ rất nhiều và đang dự định là xây sử dụng hai cái khu để điều trị cho những bệnh nhân nặng.
Đặc biệt là 100 giường.
Sẽ sắp xếp ở bệnh viện Đồng Nai là 50 giường và ở bệnh viện Đa khoa Thống Nhất là 50 giường.
Để cấp cứu những trường hợp nặng.
Và nếu như chúng ta còn.
Có thể thì chúng ta sẽ hỗ trợ thêm cho thành phố Hồ Chí Minh cũng như tỉnh Bình Dương.
Ngoài bệnh viện dã chiến số 2 tại ký túc xá trường Đại học Lạc Hồng.
Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cũng đang gấp rút triển khai thêm một bệnh viện dã chiến nữa.
Tại Đại học Mở tp hcm, cơ sở phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
với quy mô năm trăm năm mươi giường